Nước sạch cho các vùng nông thôn của Hà Nội luôn là một vấn đề nóng.
Nhất là khi tình trạng ô nhiễm nguồn nước ngầm đang ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Để giải quyết vấn đề này thì Hà Nội đã cho triển khai hàng loạt trạm xử lý nước sạch.
Tuy nhiên thì vẫn có nhiều trạm nước sạch dù đã được đầu tư hàng chục tỷ đồng.
Nhưng vẫn ngổn ngang cả chục năm nay và người dân thì vẫn phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo vệ sinh.
Ba năm trước, anh Hoàng Văn Tăng là một trong những thanh niên của làng.
Tham gia đặt những viên gạch xây nền móng cho công trình nước sạch này tại huyện Chương Mỹ.
Sau 2 năm, công trình được hoàn thiện, đường ống cũng đã dẫn đến các hộ gia đình.
Thế nhưng đến nay công trình vẫn chưa một lần được vận hành.
Dân cũng có yêu cầu dùng nước, nhưng mà cũng không biết lý do là ở trên rót xuống hay là xã hay là thế nào.
Thì tôi cũng biết nhưng mà làm xong thì tôi bỏ.
Còn đây là thực trạng của công trình nước sạch tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức.
Sau gần 8 năm, công trình trị giá gần 43 tỷ đồng này.
Vẫn đang trong tình trạng đắp chiếu.
Dân của thị trấn vẫn phải chấp nhận sử dụng nguồn nước ngầm bị ô nhiễm.
Nói chung là dân ở đây thì ai cũng mong muốn có nước sạch thôi.
Tất nhiên là làm cái đường này rất là dân là rất ủng hộ rất nhiều.
Kể cả chôn những đường ống này đã đổ bê tông rồi.
Lại cắt lên để đào chôn, dân rất ủng hộ.
Nhưng qua một thời gian như thế là cuối cùng là bỏ vẳng, dân thì không biết kêu ai.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, công trình nước sạch gặp khó.
Do nguồn nước định sử dụng từ sông đáy thì nay đã bị ô nhiễm nặng.
Phương án mới thì nhà đầu tư hiện tại không đủ kinh phí để tiếp tục.
Thành phố cũng như các sở ban ngành thành phố đã về kiểm tra.
Và cũng đã có chỉ đạo là giao lại cho công ty nước sạch Hà Đông.
Tiếp quản cái dự án này và triển khai các hạng mục còn lại.
Tuy nhiên thì đến nay thì đơn vị nước sạch Hà Đông cũng chưa triển khai cái việc tiếp quản.
Và tiếp tục thi công.
Về vấn đề này, phía công ty nước sạch Hà Đông cho biết.
đã có văn bản xin dừng tiếp nhận công trình này.
Vì đang bận tiến hành cổ phần hóa và nghiên cứu phương án triển khai.
Người dân đang đặt câu hỏi ai sẽ là người chịu trách nhiệm.
Khi để hàng nghìn mét vuông đất ruộng biến mất để đổi lấy một công trình bỏ hoang.
Còn gần 10.000 hộ dân tại đây vẫn sẽ tiếp tục phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo.
Mà không biết đến bao giờ công trình mới đi vào vận hành.